Theo đó thì người tham gia đấu giá đất phải nộp tiền đặt trước, tiền đặt cọc sẽ bằng 20% giá trị khởi điểm của tài sản đấu giá.
Và cùng với đó là những yêu cầu để quản lý và kiểm soát chặt chẽ từ khâu thiết lập hồ sơ dự án đấu giá quyền sử dụng đất, công tác thẩm định và phê duyệt quy hoạch, công tác thu hồi đất, giải phóng mặt bằng để chuẩn bị quỹ đất thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất theo quy định.
Làm thế nào để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm?
Quan trọng nhất là phòng ngừa các hành vi trốn thuế trong chuyển nhượng quyền sử dụng đất, hành vi tham nhũng tiêu cực trong quản lý đấu giá đất.